Sáng nay mùng 10 tháng 11, Trường Đại học Luật Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày thành lập trường.
Và đón nhận huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng đại diện nhiều cơ quan ban ngành, các cán bộ giảng viên và các thế hệ sinh viên của trường.
Phát biểu tại buổi lễ, sau khi gắn huân chương lao động hạng nhất lên lá cờ truyền thống của trường.
Thay mặt Chính phủ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã ghi nhận và biểu dương những kết quả tích cực.
Và đóng góp to lớn của trường Đại học Luật, đồng thời yêu cầu trường cần tiếp tục khẳng định.
Và giữ vai trò tiên phong trong việc nghiên cứu và phát triển khoa học pháp lý.
Không ngừng nâng cao chất lượng đào tạo nguồn nhân lực pháp luật.
Trải qua 40 năm hình thành và phát triển, các thế hệ thầy và trò nhà trường đã nỗ lực phấn đấu.
Thực hiện sứ mệnh vinh quang đó và đạt được nhiều thành tựu quan trọng.
Trường đã đào tạo được gần 100 cử nhân, hàng nghìn tiến sĩ, thạc sĩ.
Nhiều đồng chí nguyên là cán bộ, giảng viên, học viên, sinh viên của trường.
Đã và đang giữ những vị trí quan trọng trong các cơ quan nhà nước ở trung ương và địa phương.